Chiều nay ngày 11 tháng 11 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới World Bank tại Việt Nam, Ousmane Dione.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng World Bank sẽ tiếp tục đồng hành với Quốc hội Việt Nam trong việc xây dựng các mục tiêu quan trọng và nhất là chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định hoạt động của Ngân hàng Thế giới đã góp phần thúc đẩy sự phát triển chung của Việt Nam trong những năm qua.
Và cảm ơn sự hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới có nhiều hoạt động hợp tác với các cơ quan của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng Ngân hàng Thế giới sẽ tiếp tục đồng hành với Quốc hội Việt Nam trong việc xây dựng mục tiêu quan trọng và nhất là chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số của Việt Nam.
Giám đốc quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam cho biết, trong thời gian qua, Ngân hàng Thế giới đã nghiên cứu xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia.
Trong đó có chương trình về đồng bào dân tộc thiểu số, rất có ích cho Quốc hội Việt Nam trong thời gian tới.
Ngân hàng Thế giới mong muốn cùng đồng hành, chia sẻ kinh nghiệm với các ủy ban của Quốc hội trong các lĩnh vực như phát triển thị trường vốn.
Đầu tư dự án theo hình thức hợp tác công tư PPP, huy động tài chính cho ngành điện, phát triển đồng bằng sông Cửu Long, tiến độ giải ngân của các dự án đầu tư công.